Sau gần 9 giờ đồng hồ gây án, đối tượng cướp tiệm vàng ở huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Cam Lộ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ Lê Hữu Đạt, trú tại huyện Cam Lộ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, công an huyện Cam Lộ nhận được thông tin trưa ngày 21 tháng 10, tiệm vàng Hoàng Sự ở xã Thanh An bị một đối tượng mặc áo đen.
Trùm đầu đeo khẩu trang, giả vờ đến mua vàng rồi cầm một cây vàng bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Cam Lộ đã tổ chức lực lượng truy xét.
Đến 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lê Hữu Đạt đã bị bắt giữ.
Trong đêm ngày 21 tháng 10, cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lưu Hữu Đạt.
Được biết sau khi cướp được vàng, Đạt về nhà một người thân để thay đồ.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.